Phát triển kinh tế xã hội, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 11. Theo đó, ngân sách sẽ hỗ trợ lãi suất 2% một năm, tối đa 40.000 tỷ đồng thông qua hệ thống các ngân hàng thương mại đối với các khoản vay cho doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh có khả năng trả nợ và có khả năng phục hồi trong một số ngành, lĩnh vực. Các đối tượng được hưởng gói hỗ trợ này là hàng không, vận tải kho bãi, du lịch, dịch vụ lưu trú, ăn uống, giáo dục và đào tạo, nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản, công nghiệp chế biến, chế tạo, xuất bản phần mềm, lập trình máy vi tính và hoạt động liên quan, hoạt động dịch vụ thông tin, cho vay cải tạo chung cư cũ, xây dựng nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân mua, thuê và thuê mua. Về xác định hạn mức hỗ trợ lãi suất, thông tư nêu rõ các ngân hàng thương mại đăng ký kế hoạch hỗ trợ lãi suất từ ngân sách nhà nước cho cả hai năm 2022-2023 và chi tiết từng năm theo nghị định.
Thưa tiến sĩ, thì có ý kiến cho rằng là ngành ngân hàng sẽ được hưởng lợi từ gói hỗ trợ lãi suất là 2% vừa ban hành.
Vậy thì các nhóm ngành khác thì sẽ như thế nào thưa tiến sĩ?
Thì cái chính sách này đương nhiên là ngành ngân hàng sẽ hưởng lợi.
Bởi vì mình hiểu nôm na thế này nè.
Đây là cái chính sách hỗ.
Trợ lãi suất cho doanh nghiệp.
Thí dụ bây giờ doanh nghiệp đi vay lãi suất là 10% đi.
Thì doanh nghiệp chỉ trả 8% thôi.
Còn lại là nhà nước trả trực tiếp cho ngân hàng.
Như vậy thì có nghĩa là với chính sách này thì ngân hàng sẽ cho vay nhiều hơn.
Ngân hàng cho vay nhiều hơn và doanh nghiệp họ cũng mạnh dạn họ đi vay hơn.
Thì tất nhiên là ngân hàng hưởng lợi và doanh nghiệp cũng hưởng lợi.
Nhưng mà nếu mà chúng ta nói ở góc độ sâu xa hơn đó.
Cái chính sách này nó sẽ hưởng lợi cho tất cả mọi người trong nền kinh tế.
Bởi vì khi mà hỗ trợ lãi suất đó thì doanh nghiệp họ mạnh dạn họ đi vay.
Mà họ đi vay thì họ khởi động lại sản xuất kinh doanh.
Như vậy thì họ sẽ bán hàng nhiều hơn.
Thì nhà nước sẽ thu được cái thuế VAT.
Đúng không? Đấy, doanh nghiệp làm ăn có hiệu quả, có lợi nhuận thì nhà nước sẽ thu nhập được thuế thu nhập doanh nghiệp.
Trả lương cho người lao động thì cũng thu được cái thuế thu nhập cá nhân.
Người lao động đi làm có lương bổng thì cũng đóng bảo hiểm xã hội.
Cái quỹ bảo hiểm xã hội cũng tăng lên.
Cho nên chúng ta thấy là đây là một cái chính sách.
Nó mang cái tính chất là kích thích cho doanh nghiệp hoạt động kinh doanh.
Thì nó thông qua đó là nó kích thích tất cả các chủ thể trong nền kinh tế.
Và kể cả cái nguồn thu của ngân sách cũng không hẳn là sẽ giảm.
Mặc dù ngân sách bỏ ra 40.000 tỷ.
Nhưng mà có thể nếu có hiệu quả thì ngân sách có thể thu về nhiều hơn con số đó rất là nhiều.
Thông qua cái hoạt động của doanh nghiệp.
Thưa tiến sĩ, thì ngoài ngành ngân hàng thì có vẻ như là thị trường chứng khoán cũng đang rất trông chờ vào gói hỗ trợ này.
Thì liệu nó có thỏa mãn được cơn khát và vực dậy được thị trường chứng khoán không, thưa tiến sĩ?
Thị trường chứng khoán nó có sôi động hay không là nó tùy thuộc vào cái hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Bởi vì suy cho cùng cái cổ phiếu á.
Cái cổ phiếu á, nó chính là cái nó phản ánh cái hoạt động kinh doanh của các cái doanh nghiệp mà phát hành cái cổ phiếu đó thôi.
Cho nên nếu mà doanh nghiệp mà họ hoạt động sản xuất kinh doanh tốt thì giá cổ phiếu của họ sẽ tăng.
Nhà đầu tư người ta sẽ mua cổ phiếu đó nhiều hơn.
Đấy, mình hiểu nôm na như vậy. Cho nên là khi.
Mà những cái chính sách nào đó tác động vào doanh nghiệp thì tất nhiên nó sẽ tác động vào thị trường chứng khoán.
Ngoài ra đó thì nó còn có một cái hành vi tâm lý nữa.
Chẳng hạn như là nghe nói chính phủ sẽ có những cái biện pháp bơm tiền ra nền kinh tế.
Thì thị trường chứng khoán có khi người ta cũng không biết là doanh nghiệp làm ăn như thế nào.
Nhưng mà chỉ cần nghe cái thông tin như vậy thôi là cái hiện tượng tâm lý người ta có thể mua cái cổ phiếu nó nhiều hơn.
Cho nên là ít nhiều gì khi mà cái chính sách này đó nó tác động là trực tiếp là đến với doanh nghiệp.
Không, nhưng mà gián tiếp á, là nó làm sôi động thêm cái thị trường chứng khoán.
2021, dịch bệnh Covid-19 khiến hoạt động sản xuất của nhiều doanh nghiệp bị đình trệ.
Chuỗi cung ứng toàn cầu đứt gãy, thời gian giãn cách xã hội trong nước kéo dài.
Dẫn đến việc sản xuất, kinh doanh bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Khi thông tin về gói hỗ trợ lãi suất thấp khiến doanh nghiệp khấp khởi mừng.
Là một cái hỗ trợ rất lớn và có cái ảnh hưởng nhiều đến cái hoạt động tài chính của doanh nghiệp.
Thì chúng tôi đã lập tức liên hệ với cái ngân hàng mà chúng tôi đang có cái quan hệ tín dụng để làm việc.
Thì bên đó cũng bảo rằng là họ cũng đang nắm thêm thông tin và họ đang chờ thêm các cái thông tin hướng dẫn cụ thể.
Đến khi mà có thông tin hướng dẫn cụ thể họ sẽ báo ngay.
Tới thời điểm này thì tôi cũng chỉ thông qua báo chí và cơ quan truyền thông của nhà nước thông tin thôi.
Vẫn chưa có ngân hàng thông báo chính thức.
Qua tìm hiểu, nhiều doanh nghiệp cho biết.
Mặc dù rất trông chờ vào gói hỗ trợ lãi suất 2% của chính phủ trong các năm 2000.
Tuy nhiên, nếu theo luật của các tổ chức tín dụng thì doanh nghiệp tiếp cận được rất ít.
Một là không có nợ xấu, hai là phải có doanh thu, ba là có lợi nhuận, bốn là có tài sản bảo đảm.
Trong khi đó, rất nhiều doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch đang vướng nợ xấu.
Nếu không hạ chuẩn tín dụng thì những đơn vị gặp khó khăn do dịch sẽ khó có cơ hội tiếp cận.
Mặt khác, dù ngân hàng rất muốn hỗ trợ doanh nghiệp, nhưng nếu chính sách không rõ ràng.
thì ngân hàng không dám cho vay bởi sợ trách nhiệm sau này.
Ngoài việc cần nới lỏng các điều kiện được hưởng chính sách này.
Các doanh nghiệp cho rằng thời gian hỗ trợ 2 năm là quá ngắn.
Chúng tôi rất là mong chờ được có những cái thông tin cụ thể và cái mong cho cái gói này nó sớm đi đến được doanh nghiệp.
Trong cái giai đoạn mà thực sự là lúc này là doanh nghiệp đang cần nguồn vốn để phục hồi.
Còn nếu như mà các chính sách mà đến lâu quá thì những doanh nghiệp nào mà đã yếu.
Thì đã không kịp cứu. Còn những doanh nghiệp nào mà nó mạnh.
Nó cũng vượt qua rồi thì sau đó nó không còn nhiều ý nghĩa.
Theo số liệu từ Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI,
Hiện nay gần 10% doanh nghiệp Việt Nam đang trong tình trạng thiếu hụt nguồn vốn và dòng tiền kinh doanh.
Một báo cáo khác của VCCI tiến hành điều tra với hơn 12.000 doanh nghiệp Việt Nam cho thấy.
57% doanh nghiệp được hỏi cho biết khó tiếp cận gói chính sách hỗ trợ giảm lãi suất ngân hàng và giãn thời gian cho vay.
44% doanh nghiệp được hỏi không tiếp cận được gói hỗ trợ tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội.
Và gần 40% doanh nghiệp cho biết chưa đến được với chính sách gia hạn đóng thuế thu nhập doanh nghiệp và thuế giá trị gia tăng.
Trong khi nguồn lực hỗ trợ từ nhà nước ngặt nghèo như vậy.
Thì việc tự lực để tiếp cận nguồn tài chính ngân hàng cũng không thuận lợi và dễ dàng.
Thưa tiến sĩ, thì dù Ngân hàng Nhà nước đã có thông tư hướng dẫn rồi.
Nhưng mà nhiều doanh nghiệp cho biết là vẫn chưa thể nào tiếp cận được gói hỗ trợ này.
Thì theo tiến sĩ đánh giá như thế nào về độ trễ từ khi mà có chính sách cho đến khi mà thực hiện?
Cái độ trễ là do mình đi tìm hiểu cái khó khăn của doanh nghiệp rồi mình ban hành chính sách.
Mà khi ban hành chính sách ra là nó phải thực thi liền.
Còn mình thì ngược lại, mình nghiên cứu cũng lâu.
Mà mình ban hành xong rồi chờ thông tư nghị định hướng dẫn mất mấy tháng nữa.
Thì cái chuyện này là phải rút kinh nghiệm.
Khi mình đã nghiên cứu là mình phải dự thảo hết tất cả các văn bản.
Nào là nghị quyết của Quốc hội, nghị định của Chính phủ, thông tư của các bộ có liên quan, hướng dẫn ngay.
Cho nên khi Quốc hội ra chủ trương một cái là chính phủ vài ngày sau phải ra hết tất cả những cái văn bản.
Thì nó mới phát huy được cái hiệu quả.
Thì đây là cái vấn đề mà tôi nghĩ chính phủ nên rút kinh nghiệm.
Chứ còn cứ vầy hoài á thì khi mà chúng ta ban hành xong thì cái vấn đề nó không còn là cái vấn đề cần giải quyết nữa.
Thì nói chung là chính sách nó sẽ đáng tiếc lắm.
Vâng, thưa tiến sĩ, thì thời hạn của gói hỗ trợ là đến hết ngày 31 tháng 12.
Năm 2023, thì nghĩa là còn khoảng một năm rưỡi nữa thôi.
Và thì theo tiến sĩ thì liệu nó có đem lại hiệu quả như kỳ vọng hay không?
Theo tôi đó thì những cái gói như thế này chúng ta nên kéo dài thêm.
Và đặc biệt là chúng ta trọng tâm vào cái vấn đề hỗ trợ đối với những cái khoản vay trung và dài hạn.
Ví dụ bây giờ nhiều cái doanh nghiệp qua 2 năm cái môi trường kinh doanh nó thay đổi rất là nhiều.
Như vậy thì để mà khởi động lại sản xuất kinh doanh thì nhiều doanh nghiệp phải đầu tư.
Đầu tư dài hạn.
Như vậy thì họ cần tiền, họ có thể vay ngân hàng.
Mà họ vay là dài hạn, vay 5-6 năm luôn.
Ví dụ vậy đó.
Thì những doanh nghiệp nào mà họ có những cái dự định mà đầu tư dài hạn như vậy.
Thì tôi nghĩ á, nhà nước á, cũng nên mạnh dạn hỗ trợ cái lãi vay cho họ.
Đấy, để cho họ mạnh dạn đầu tư.
Và như tôi phân tích ngay từ đầu á.
Cái việc hỗ trợ này là giúp cho doanh nghiệp họ mạnh dạn họ làm.
Và khi mà họ làm ăn họ có hiệu quả thì cái nguồn thu ngân sách đó chúng ta thu nó còn nhiều hơn cái mà chúng ta bỏ ra hỗ trợ.
Thưa tiến sĩ, thì đây được cho là hỗ trợ doanh nghiệp được tiếp cận nguồn vốn với chi phí thấp.
Nhưng mà đi kèm với đó thì cũng có một vài điều kiện.
Vậy thì tiến sĩ đánh giá như thế nào về những điều kiện để được tiếp cận gói hỗ trợ này?
Điều kiện để vay á, anh chỉ cần thứ nhất nè, anh không có nợ xấu.
Đó, đương nhiên anh mà có nợ xấu thì chả ai dám cho anh vay cả.
Cái thứ hai á là anh cũng phải có cái năng lực đó là sản xuất kinh doanh.
Có nghĩa là anh có những cái dự định, anh vay về mà anh có những dự định kinh doanh.
Mà nó có thể có.
Cái thể phát triển được trong tương lai đó.
Thì những cái trường hợp như vậy đó, ngân hàng họ thẩm định và họ sẽ cho vay.
Mà khi mà ngân hàng cho vay thì tất nhiên anh sẽ được hưởng cái 2% này.
Nói cái hỗ trợ 2% này.
Thì có một số người nói là ở cái điều kiện như vậy nó khó quá hay không?
Thì thực tế thì nó không phải là khó.
Bây giờ chúng ta phải nhìn ở góc độ như thế này nè.
Người ta đây là hỗ trợ cho doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh.
Có nghĩa là những doanh nghiệp nào có cái năng lực kinh doanh á, thì mới được hỗ trợ. Đó, đúng không?
Có nghĩa là anh có năng lực kinh doanh thì anh sẽ đi vay được.
Ngân hàng họ sẽ thẩm định cái đó.
Đúng không? Anh đi vay được á, thì anh hoạt động, anh lấy cái tiền vay anh về anh sử dụng có hiệu quả thì anh mới có tiền anh trả ngân hàng.
Thì bây giờ là để cho giảm cái chi phí anh trả ngân hàng đó thì nhà nước họ trả cho anh 2%.
Mình hiểu nôm na như vậy. Đấy.
Chứ còn bây giờ nếu á, những cái doanh nghiệp nào mà năng lực sản xuất kinh doanh kém.
Tình hình tài chính của họ quá tệ.
Họ không có khả năng trả nợ và cũng không có khả năng kinh doanh.
Mà bây giờ mình lại cho họ vay rồi hỗ trợ cho họ nữa.
Thì có phải là gánh thêm nợ xấu không?
Thưa tiến sĩ, với câu hỏi cuối cùng thì là để gói hỗ trợ này được đến tay doanh nghiệp và phát huy một cách hiệu quả nhất.
Thì chúng ta cần phải thực hiện hay là lưu ý những vấn đề gì?
Hiện nay thì mình hỗ trợ là hỗ trợ cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Có nghĩa là cái dòng tín dụng á, nó phải chạy vào sản xuất.
Chúng ta đừng để cái dòng tín dụng nó chạy vào đầu cơ bất động sản, rồi chạy vào đầu cơ cổ phiếu chứng khoán đồ này kia.
Thì cái chuyện đó là mình tối kỵ.
Và chính phủ cũng nên làm tốt cái công tác thanh tra kiểm tra.
Đảm bảo là cái hoạt động này nó sẽ phải đi, nó đi đúng hướng. Thì mà nó.
Tại vì á mình hiểu nôm na nè.
Khi mình bơm tiền ra nền kinh tế mình bơm không khéo á, mà nó chạy vào đầu cơ á, nó dẫn đến lạm phát.
Mà lạm phát lúc đó là phải thu tiền về, bắt đầu tăng lãi suất lên.
Mà khi tăng lãi suất lên như vậy thì những cái khoản vay của các cái doanh nghiệp mà đã vay từ trước đó, cho dù có hỗ trợ họ 2% đi chăng nữa.
Mà lãi suất nó vẫn cao lên.
Thì người ta làm ăn cũng rất là khó.
Cho nên đây là cái con dao hai lưỡi.
Mình hiểu nôm na như vậy, cho nên mình phải một mặt mình ban hành, nhưng mà một mặt mình phải làm tốt công tác thanh tra kiểm tra.
Và làm tốt, thắt chặt cái kỷ cương, đảm bảo cái dòng tín dụng nó đi vào sản xuất chứ nó đừng có chạy vào đầu cơ.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ.
Thưa quý vị, theo Bộ Tài chính cho biết, quy mô gói hỗ trợ lãi suất này sẽ áp dụng trong năm.
Nếu trong 2 năm.
Vẫn chưa giải ngân hết hỗ trợ 40.000 tỷ đồng thì cũng sẽ dừng lại.
Để chính sách phát huy tác dụng đến đúng các đối tượng, các ngân hàng mong muốn có cơ chế phù hợp.
Và chính sách phải rõ ràng từ cấp chính phủ, ngân hàng nhà nước và triển khai đến các ngân hàng thương mại.
Thời gian thì không có nhiều, mong rằng các doanh nghiệp sẽ sớm tiếp cận được gói hỗ trợ này.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền đã nhận lời mời tham gia chương trình.